Lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm chính thức Australia đã được tổ chức trọng thể tại thủ đô Canberra với sự đồng chủ trì của Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith và Chủ tịch Thượng viện Australia Scott Ryan.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith, Chủ tịch Thượng viện Australia Scott Ryan và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiến hành hội đàm. Chủ tịch Hạ viện và Chủ tịch Thượng viện Australia nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm chính thức Australia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam, đồng thời khẳng định chuyến thăm có.
ngay sau lệ đón chủ tịch hạ viện australia scott ryan và chủ tịch thượng viện australia scott ryan đã tiến hành ngội đào
ngày sau lệ đón chủ tịch hạ viện australia scott ryan và chủ tịch quốc hội australia scott ryan đã tiến hành ngội đào
Trong thời gian tới, Australia sẽ tiếp tục thúc đẩy tài trợ cho sinh viên trong khu vực, trong đó có Việt Nam, trong khuôn khổ chương trình Colombo mới. Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã gọi điện trực tiếp cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thông báo do công tác đột xuất nên không về kịp và gửi lời chúc mừng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm chính thức Australia.